Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã ghi nhận hiện tượng bệnh sốt rét quay trở lại.
Với hàng trăm ca mắc mới và sẽ còn tăng cao, diễn biến phức tạp.
Sở Y tế tỉnh đã tăng cường truyền thông giáo dục sức khỏe cho cộng đồng.
Đặc biệt chú trọng vào các trường hợp vào rừng ngủ qua đêm tại dãy.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước ghi nhận 6 tháng đầu năm nay.
Trên địa bàn tỉnh đã có 973 ca mắc sốt rét, tăng thêm hơn 66% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó có một ca tử vong. Nguyên nhân được cho là do mưa nhiều khiến dịch bệnh phát triển.
Bệnh nhân chủ yếu có độ tuổi từ 15 tuổi trở lên, nhiều trường hợp bị nhiễm bệnh khi đi làm từ nơi khác.
Hiện nay, số ca sốt rét diễn biến phức tạp, số ca mắc còn cao.
Riêng huyện Bù Gia Mập có tỷ lệ bệnh nhân chiếm tới 68,5% số ca mắc sốt rét.
Trước thực trạng này, ngành y tế tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục triển khai các hoạt động phòng chống sốt rét trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đồng thời tăng cường truyền thông giáo dục sức khỏe.
phòng chống sốt rét cho cộng đồng, chủ động ngủ màn, mặc quần áo dài tay, phòng chống muỗi đốt.